hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thời gian xác lập chuyên án vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long đã khám phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng.
Theo lực lượng tại chốt, so với các đợt ra quân trước đó.
Các trường hợp vi phạm nồng độ cồn phát hiện có chiều hướng giảm.
Ý thức của người điều khiển ô tô, xe máy cũng có sự chuyển biến rõ rệt.
Nhiều vụ tai nạn giao thông do tài xế mất kiểm soát khi sử dụng rượu bia.
Từng xảy ra trên địa bàn như vụ ô tô điên tông liên hoàn để lại hậu quả nghiêm trọng.
Là bài học cảnh tỉnh cho cánh tài xế.

Năng còn gửi thông báo về cơ quan quản lý đối với trường hợp vi phạm là đảng viên, công chức, viên chức lực lượng vũ trang. Đây cũng là vấn đề được Công an thành phố quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ trong quá trình làm nhiệm vụ. Đặc biệt.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đối với là cán bộ công nhân viên viên chức nhà nước.
Khi vi phạm pháp luật giao thông sẽ bị xử lý và gửi thông báo đến về cho đơn vị.
Có biện pháp giáo dục nhắc nhở.
Mục đích lần này là để nâng cao ý thức chấp hành của người tham gia giao thông một cách rõ rệt.
Cái thứ hai nữa là mục tiêu là kiềm giảm.
Nhưng đến mức thấp nhất về số vụ.
Tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương.
Bên cạnh lực lượng chủ đạo là cảnh sát giao thông trật tự 7 quận huyện.
Lực lượng công an 56 xã phường trong đợt này cũng được trang bị đầy đủ trang thiết bị phục vụ cho đợt cao điểm.
Bố trí tại các tuyến đường giao thông nông thôn để xử lý hiệu quả các chuyên đề.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Ngọc Anh, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 152 Phan Bội Châu.
Phường Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước, thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng. Đối tượng cao 1m58 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm.
Cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái. Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan
Đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú.
Ý, lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.